Tàng trữ trái phép chất ma túy, vũ khí quân dụng, cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Bốn đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội tạm giữ hình sự.
Trong đó đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Thị Thanh Hương, tức Hường Họ.
Theo tài liệu điều tra, để có tiền ăn tiêu, sử dụng ma túy, Hường tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Và khi con nợ không đủ khả năng chi trả, đối tượng sẽ tìm cách chiếm đoạt tài sản.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội, Hường đã thành lập công ty để làm vỏ bọc.
Quá trình khám xét đối tượng Hường Họ, cơ quan điều tra thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay.
10 viên đạn, 127 viên nén, 29 gói ni lông chứa ma túy cùng nhiều sổ sách thể hiện rõ hành vi phạm tội.